hệ quả lớn sẽ xảy ra nếu trong số đám đông đó xuất hiện f công tác truy vết xác định gặp rất nhiều khó khăn

trải qua các đợt dịch covid mười chín đã có rất nhiều trường hợp vi phạm hành vi thiếu ý thức bị lên án bị xử phạt
Truy vết xác định gặp rất nhiều khó khăn. Và một khi để lây nhiễm, dịch bệnh bùng phát trở lại thì khó khăn lại càng chồng chất khó khăn. Tôi thấy các hành vi chống đối, không tuân thủ các biện pháp phòng dịch thì rất là đáng lên án. Hiện nay thì cả nước đang cùng chung tay phòng chống dịch Covid-19 mà chỉ cần một hai người thôi mà không tuân thủ thì cũng có thể là phá hỏng mọi sự cố gắng của rất nhiều lực lượng rồi. Cái này là cần phải xử lý nghiêm. Chứ tôi thấy người dân còn ý thức kém như thế này thì làm sao mà công cuộc chống dịch có hiệu quả được. Trải qua các đợt dịch Covid-19, đã có rất nhiều trường hợp vi phạm, hành vi thiếu ý thức bị lên án, bị xử phạt. Công an thành phố Hà Nội cho biết, qua công tác tuần tra kiểm soát, tuyên
Truyền nhắc nhở nhân dân chấp hành chỉ thị của Chính phủ, Ủy ban nhân dân thành phố, trung bình mỗi ngày có trên 100 trường hợp bị xử phạt hành chính.
Như không đeo khẩu trang nơi công cộng, tập trung đông người, ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Đến thời điểm này thì dịch bệnh Covid-19 đã được kiểm soát tương đối tốt ở nhiều địa phương, trong đó có Hà Nội.
Và hiện nay một số địa phương đã nới lỏng các cái biện pháp giãn cách xã hội, cho phép người dân được phép đi lại ở trong những mức độ nhất định.
Tuy nhiên, các địa phương hiện nay thì đều vẫn.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh ở những mức độ khác nhau.
Như vậy là mỗi khi mà địa phương áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định của pháp luật.
Thì tất cả các cái chủ thể là tổ chức cá nhân đều phải nghiêm túc chấp hành.
Để giảm thiểu các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là để cái việc kiểm soát dịch bệnh tốt hơn.
Thì quan trọng nhất vẫn là phải nâng cao ý thức, trách nhiệm của mỗi công dân.
Và nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của mỗi công dân.
Và khi ý thức chấp hành pháp luật được nâng lên.
Thì cái việc là kiểm soát tình hình dịch bệnh cũng như là phòng chống dịch bệnh mới đạt được hiệu quả.
Còn cái việc xử phạt hành chính chỉ là biện pháp cuối cùng.
Khi mà các cái biện pháp tuyên truyền, giải pháp tuyên truyền mà không mang lại hiệu lực hiệu quả.
Thì lúc đó mới có thể áp dụng các chế tài hành chính, thậm chí là chế tài hình sự để xử lý.
Trong bối cảnh virus còn nhiều khả năng biến hóa.
Diện bao phủ tiêm vaccine phòng covid mười chín tại Hà Nội mới đạt trên 60%.
Các chuyên gia dịch tễ cho biết người dân tuyệt đối không được chủ quan.
Người đã tiêm vaccine vẫn có khả năng mang virus và lây bệnh cho người khác.
Việc tiêm vaccine với mục đích làm giảm nguy cơ chuyển nặng.
Cũng như tỷ lệ phải nằm viện hay tử vong.
Ý thức trách nhiệm công dân luôn là lá chắn thép trong phòng chống dịch bệnh.
Nếu không có điều đó có thể dẫn đến cái giá rất đắt phải trả bằng sinh mạng.
Sức khỏe con người và trên nữa là cuộc sống, sự phát triển kinh tế xã hội của cả một đất nước.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức chúng tôi vừa cập nhật.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Tổng số mũi tiêm vaccine trong ngày 21 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 51.300 mũi.
Con số thấp hơn nhiều so với công suất tối đa 300.000 mũi một ngày.
Việc một số trạm y tế trên địa bàn thành phố tạm ngưng tiêm chủng được ngành y tế thành phố lý giải.
Tại buổi họp vào chiều nay, ngày 22 tháng 9.
theo đó tổng số mũi vaccine đã tiêm đến hết ngày hai mươi một tháng chín là tám chín trăm hai mươi bảy bảy trăm sáu mươi ba
Trong đó ngày 21 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh chỉ tiêm 51.300 mũi vaccine.
Theo lý giải của ngành y tế thành phố, số người đã tiêm mũi 1 là 6,9 triệu người.
Theo tính toán của Tổng cục Dân số, thành phố có khoảng 7,2 triệu người trên 18 tuổi.
Cho đến nay đã có 6,9 triệu người đã tiêm mũi 1 và gần 177 người F đã xuất viện.
Như vậy đã có gần 96% số người trên 18 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm mũi 1.
Con số thật có thể cao hơn.
Chính vì vậy, những ngày qua, số mũi vaccine được tiêm đang giảm dần.
Thậm chí nếu mà con số thật thì biết đâu nó đã hết rồi. Chính vì.
Chính vì lý do đó mà các địa phương vẫn liên tục gọi người ra tiêm mà có một số thì không liên lạc được.
Có số thì F0 hoặc có số thì đi về tỉnh như các anh chị.
Do đó cái đó là cái lý do mà họ tiêm không còn cái tốc độ không còn cao lúc trước.
Như các anh chị cũng biết, cái lúc cao nhất chúng ta gần 330.000 mũi một ngày.
Tính đến hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 9 triệu mũi vaccine đã được tiêm cho người dân.
Trong đó số người được tiêm hai mũi là trên 2,1 triệu người.
Số người được tiêm trên 65 tuổi, người có bệnh nền là hơn 1 triệu người.
Tại Đồng Nai, Ủy ban Nhân dân tỉnh vừa ban hành kế hoạch liên quan đến công tác xét nghiệm COVID-19 thần tốc.
Trên quy mô khu phố ấp có nguy cơ nhằm phát hiện bóc tách sớm ca nhiễm Covid-19, nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Theo đó, từ ngày hôm nay 22 tháng 9 đến ngày 29 tháng 9.
Tỉnh Đồng Nai thực hiện xét nghiệm 100% người dân tại khu phố, ấp có nguy cơ rất cao vùng đỏ và nguy cơ cao vùng cam.
Người dân được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên gộp 3 mẫu, cụ thể lấy mẫu 6 lần để xét nghiệm.
Lần 1, 2, 3 lấy mẫu toàn dân cư đang cư trú lưu trú trên địa bàn ấp, khu phố, vùng đỏ, vùng cam trong 3 ngày liên tiếp từ 22 đến 24 tháng 9.
Lần thứ 4, 5, 6 thực hiện trong 3 ngày từ 27 đến 29 tháng 9.
Khi phát hiện trường hợp test nhanh dương tính thì xử lý ngay như ca bệnh.
Xác định phân loại riêng đưa vào cơ sở cách ly theo dõi người nghi nhiễm SARS cov hai.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc gần và tổ chức cách ly theo quy định.
Khi có kết quả xét nghiệm khẳng định pcr, các trường hợp âm tính được trở về nhà.
Tự theo dõi sức khỏe, tuân thủ 5K, trường hợp dương tính chuyển vào cơ sở cách ly điều trị F theo quy định.
Sáng nay ngày 22 tháng 9, chợ lưu động đầu tiên do Sở Công Thương phối hợp với quận 5 thành phố Hồ Chí Minh phát triển bắt đầu đi vào hoạt động.
Lực lượng phục vụ hiện tại là viên chức và tình nguyện viên.
Hiện Sở Công Thương đang đánh giá tính an toàn của không gian.

Một đoạn đường Trần Bình Trọng tại quận 5 được trưng dụng để dựng lên một khu chợ tạm.
Với số lượng 12 quầy bán các mặt hàng lương thực, thực phẩm, hóa chất tẩy rửa được đánh sao số thứ tự.
Các quầy hàng được bố trí giãn cách giữa các ô.
Người dân có thể trực tiếp mua bán, chọn lựa sản phẩm theo yêu cầu.
Nhưng đảm bảo phòng chống dịch và thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Điểm nổi bật của chợ lưu động này là ngoài những mặt hàng thiết yếu.
Thì có thêm gian hàng hải sản tươi sống, giúp đa dạng bữa ăn cho người dân khu vực.
Cảm thấy vui lắm, tại vì mấy bữa rồi đói rồi, thiếu thức ăn.
Bây giờ thấy có thịt cá là vui rồi.
Thì mình mua trước, mua rồi để trữ đó, để trong tủ lạnh đó.
Nhưng mà bữa nay sắp hết thì tự nhiên có cái này là vui rồi.
Phục vụ cho cái bếp ăn của mình theo cái đúng nhu cầu của người dân.
Nói chung là mình thích cái gì mình vừa chọn lựa cái đó.
Còn theo combo nó cũng hơi khó.
Hôm nay là mình có khoảng 20 mặt hàng, thí dụ như là tôm càng nè, tôm thẻ nè.
Nghêu nè, sò huyết nè, ốc mỡ nè, ốc bông nè.
Mình phải bỏ hai cái mục tiêu ra là doanh số và lợi nhuận.
Chứ nói chung là mình biết là bà con bị phong tỏa, tức là cái chuyện mà có hàng tươi rất là hiếm.
Dự kiến chợ lưu động sẽ phục vụ với công suất 500 người đi chợ mỗi ngày.
Người dân đến mua bán tại chợ phải cầm theo phiếu cũng như xác nhận đã tiêm hai mũi vaccine.
hiện tại người dân ở chợ lưu động
Nguồn hàng tài trợ lưu động do phòng kinh tế quận tự chủ động.
Và lực lượng bán hàng cũng là nhân viên của trung tâm văn hóa địa phương.
Cách triển khai chợ lưu động này đến từ mục tiêu trước mắt là bình ổn giá.
Không thu lợi khi đưa hàng hóa đến người dân.
Hay là shipper đã được hoạt động liên quận rồi, cho nên là nhu cầu để đặt hàng chắc là nó cũng sẽ giảm. Nếu mà các cái phiên chợ hôm nay mà mình đánh giá là người dân có nhu cầu nhiều.

Còn việc mà tổ chức để cho các tiểu thương thực hiện thì đây là cái phương án quận dự kiến tính là sau 30 tháng 9 sẽ triển khai.
Hiện nay là cái lực lượng tiểu thương đã được chích ngừa đầy đủ rồi.
Với cái kinh nghiệm, kiến thức trong cái việc hoạt động trong cái lĩnh vực bán lẻ.
Do đó là cần phải mở ra sớm, cần phải tạo điều kiện để cho họ hoạt động.
Một mặt thì cũng tạo thêm thu nhập.
Một mặt là cũng giúp cho cái luân chuyển hàng hóa.
Nó được thuận lợi, nó được dồi dào hơn.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm vừa ban hành bộ tiêu chí gồm 7 mục.
Để đánh giá hoạt động an toàn phòng chống dịch tại chợ truyền thống.
Do đó hiện Sở Công Thương mới chỉ xem xét mở lại các chợ tại vùng xanh như quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ.
Và sắp tới sẽ mở tại địa phương đang có những ghi nhận kết quả tích cực trong công tác phòng chống dịch như huyện Nhà Bè.
Các quận huyện còn lại và thành phố Thủ Đức thì sẽ linh hoạt đánh giá các không gian rộng an toàn.
Như các chợ đầu mối để tái mở cửa hoặc áp dụng mô hình chợ lưu động cho tiểu thương hoạt động.
Ngày 22 tháng 9, 170 tấn nông sản sạch được chở bằng xe giường nằm, xe buýt máy lạnh từ.
Xuất phát từ Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh, kết thúc đợt tặng nông sản của tỉnh Lâm Đồng đến người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phía Nam với số lượng là hơn 6.000 tấn đã được tiếp nhận với dạng là quà tặng từ người dân và doanh nghiệp.
Theo kế hoạch, Lâm Đồng tặng Thành phố Hồ Chí Minh 5.000 tấn nông sản.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Lâm Đồng đã tăng thêm 1.000 tấn để hỗ trợ công tác an sinh của thành phố Hồ Chí Minh.
Việc thu hái, vận chuyển và phân phối từ Đà Lạt đến tp Hcm diễn ra từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 22 tháng 9.
Trong đó hơn 2.000 tấn được vận chuyển bằng gần 400 lượt xe giường nằm, xe buýt máy lạnh từ Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Tiền Giang, Long An.
Ngoài một lượng lớn được đưa vào combo nông sản hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn do Ủy ban Nhân dân Tp Hcm tổ chức.
Thì mỗi ngày khoảng 50 tấn nông sản được xe từ Lâm Đồng chở thẳng đến các bếp ăn từ thiện, bếp ăn bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19 và bếp ăn của các bệnh viện tuyến trên.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 9, Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ cho biết vừa triệt phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng công nghệ cao dưới hình thức mua bán số lô số đề và cá độ bóng đá có giao dịch lên đến hàng trăm tỷ.
Nguyễn Hoàng Quân, sinh năm 1987, ngụ thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu và Lê Nguyên, sinh năm 1993, ngụ huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Các đối tượng này sử dụng trang mạng xã hội Zalo, tin nhắn SMS để hoạt động phạm tội, số tiền đánh bạc rất lớn, chủ yếu được chung chi qua tài khoản mở tại các ngân hàng.
Qua kiểm tra, thống kê sao kê tài khoản và khai nhận của các đối tượng, số tiền giao dịch giữa các đối tượng trong đường dây đánh bạc này là hơn 157 tỷ đồng.
Đây là số tiền tổ chức đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Tang vật thu giữ gồm 70,5 triệu đồng tiền mặt, 10 điện thoại di động, một máy tính xách tay, ba máy tính, 7 thẻ ATM.
Cùng nhiều tăng vật tài liệu có liên quan đến công việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua đấu tranh khai thác, ban chuyên án đã bắt giữ tổng cộng 16 đối tượng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã khởi tố 12 bị can, 8 bị can tội tổ chức đánh bạc và 4 bị can tội đánh bạc.
Tạm giam 7 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 5 bị can, xứ phạt hành chính 4 đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang tiếp tục điều tra mở rộng, hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.
Sau thời gian tích cực điều tra, ngày 22 tháng 9, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 7 bị can vì tội chống người thi hành công vụ.
Theo đó, 7 bị can gồm Nguyễn Hà Tùng 33 tuổi, Nguyễn Trường Khang 22 tuổi, Nguyễn Chí Nguyện 22 tuổi, cả ba quê tỉnh Cà Mau.
Giáp Thanh Phú, 25 tuổi, Huỳnh Thanh Phát, 19 tuổi, cả hai quê tỉnh An Giang, Kiều Minh Đức, 20 tuổi, Hồ Xuân Hùng, 19.
Quê huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Theo kết luận điều tra, tối ngày 10 tháng 4, nhóm của Tùng gồm 11 người đến một quán ăn ở xã Bắc Sơn.
Huyện Trảng Bom ăn nhậu mừng sinh nhật của Hùng rồi đi hát karaoke.
Nhưng Phú, Khang và Phát đi mà vào khu công nghiệp Hố Nai chơi.
Tại đây cả ba xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm của anh Nguyễn Hữu Luân, 21 tuổi, quê Sóc Trăng.
Nên đã gọi điện cho nhóm của Tùng ra hỗ trợ đánh Luân gây thương tích.
Nhận được tin báo, công an đồn khu công nghiệp Sông Mây Hố Nai cử đại úy Phạm Hồng Quán đến giải quyết vụ việc.
Thì Tùng xông vào la lối chửi bới, thách thức xô đẩy vào người đồng chí Quán.
Nên bị đồng chí Quán dùng tay đẩy ra khỏi phòng trực bảo vệ.
Ngay sau đó Tùng rủ thêm đồng bọn là Khang, Phú, Phát, Đức, Hùng, Nguyện đến đánh Luân.
Và dùng tay đấm vào đồng chí Quán khi đang làm nhiệm vụ, gây thương tích 3% rồi bỏ trốn.
Nhận được tin báo, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành điều tra truy bắt các đối tượng.
Liên quan đến ồn ào kêu gọi từ thiện của một số cá nhân, Bộ Công an mới đây xác nhận đã nhận được đơn tố cáo.
Yêu cầu làm minh bạch chuyện quyên góp tiền, trong đó có một đơn tố cáo cho biết là đã chuyển tiền.
Cho một nghệ sĩ hỗ trợ miền Trung nhưng nhận thấy nhiều điểm không minh bạch.
Bộ Công an cho biết không chỉ liên quan đến nghệ sĩ mà các đơn tố cáo gửi về yêu cầu cơ quan chức năng.
Làm rõ một số cá nhân kêu gọi từ thiện nhưng có nhiều dấu hiệu không minh bạch.
Bộ Công an nhận định đây là tiền đóng góp của người dân chứ không phải tiền chỉ một cá nhân hay tổ chức nào.
Do đó, người dân có quyền được giám sát việc thu phân phối các khoản tiền này đến những nơi cần.
Trong các đơn gửi về, có một người chia sẻ đã chuyển tiền góp vào quỹ ủng hộ miền Trung của một nghệ sĩ.
Nhưng nhận thấy một số điểm khuất tất.
Vấn đề cá nhân kêu gọi quỹ từ thiện với số tiền lớn và nhiều điểm chưa rõ ràng trong thu chi.
Đã gây tranh cãi lớn từ đầu năm đến nay.
Do đó, theo quan điểm của Bộ Công an, dù không có đơn tố cáo thì Bộ cũng sẽ làm rõ các nội dung.
Liên quan đến việc kêu gọi phân phát tiền từ thiện.
Cũng liên quan tranh cãi minh bạch từ thiện, nhiều nghệ sĩ cũng đã gửi đơn tố cáo lên công an tp hcm.
bộ công an tp hcm đã gửi đơn tố cáo lên công an tp hcm sau khi kêu gọi quyên góp
Hiện công an thành phố đang thủ lý và điều tra các tố cáo này.
Thưa quý vị, một công ty chuyên sản xuất mút xốp trong khu công nghiệp Nam Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến cho 3.000 m hai nhà xưởng chứa nhiều nguyên liệu bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, tại công ty trách nhiệm hữu hạn TP chuyên sản xuất mút xốp đang thực hiện phương án ba tại chỗ.
Thì bất ngờ lửa bùng phát.
Do nơi đây chứa các nguyên vật liệu dễ cháy nên chỉ trong ít phút ngọn lửa đã bao trùm cả xưởng.
Có nguy cơ cháy lan sang công ty sát bên.
Lực lượng tại chỗ đành bất lực trong chữa cháy.
Cảnh sát sau đó điều động 23 phương tiện và hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Vụ cháy đã khiến nhiều tài sản trong nhà xưởng rộng khoảng 3.000 m hai bị thiêu rụi.
Nhiều công nhân bị ngạt khói ngất xỉu tại chỗ do nỗ lực cứu tài sản của doanh nghiệp.
Hiện lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại và nguyên nhân do cháy gây ra.